Tại tòa, luật sư bào chữa và bà Trương Mỹ Lan đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại tội danh tham ô tài sản đối với bà Lan.
Đề nghị xem xét lại tính pháp lý của chứng thư thẩm định của công ty thẩm định giá Hoàng Quân, đề nghị xem xét lại thiệt hại của vụ án.
Các luật sư bào chữa cho nhóm bị cáo nguyên là lãnh đạo SCB đề nghị xem xét lại tội danh tham ô vì những người này chỉ là người làm thuê, bị bà Trương Mỹ Lan chỉ đạo.
Luật sư bào chữa cho bà Đỗ Thị Nhàn, cựu trưởng đoàn thanh tra cho rằng.
Hành vi của bà Nhàn bị truy tố tội danh khác so với các thành viên khác trong đoàn thanh tra là chưa hợp lý.
Đề nghị xem xét lại tội nhận hối lộ vì cho rằng bà Nhàn thực hiện theo chỉ đạo của ông Nguyễn Văn Hưng.
Các luật sư bào chữa cho các bị cáo khác nêu ra bối cảnh phạm tội, các tình tiết giảm nhẹ để đề nghị tòa giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Về các vấn đề dân sự, tại phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử xác định thiệt hại là gần 678.000 tỷ đồng.
Và lãi suất phát sinh, đề nghị bà Trương Mỹ Lan bồi thường toàn bộ số tiền này.
Phía luật sư của SCB cũng đề nghị hội đồng xét xử xác định thiệt hại của ngân hàng này tạm tính là hơn 760.000 tỷ đồng đã bao gồm lãi phát sinh.
Vào sáng ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ đối đáp lại ý kiến tranh luận của các luật sư, bị cáo.
Phần tự bào chữa bổ sung của bị cáo, quan điểm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bị hại và những người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Nguyên Chủ tịch và Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai thiếu trách nhiệm trong công tác chỉ đạo điều hành.
Để kế toán đơn vị rút ruột ngân sách hơn 4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Hồ Văn Điểm.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai và bà Đinh Thị Giang.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào ngày 23 tháng 5 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bà Đỗ Thị Thu Hiền, sinh năm 1978.
Kế toán của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Gia Lai về tội tham ô tài sản.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, Công an tỉnh Gia Lai xác định.
Ông Hồ Văn Điểm và bà Đinh Thị Giang đã thiếu trách nhiệm trong việc quản lý, sử dụng tiền quỹ phòng chống dịch COVID-19 của đơn vị.
Từ đó dẫn đến việc Đỗ Thị Thu Hiền lợi dụng chiếm đoạt tổng số tiền hơn 4 tỷ đồng.
Hiện nay nhiều người có thói quen sử dụng mật khẩu để truy cập vào các mạng Wi-Fi miễn phí.
Tại các địa điểm công cộng như là nhà.
Hàng hay là quán cà phê.
Tuy nhiên, cùng với sự tiện lợi đó thì đây cũng là những nơi tiềm ẩn vô số rủi ro.
Có thể ảnh hưởng trực tiếp đến thông tin cá nhân và túi tiền của người dùng.
Và Cục An toàn Thông tin đã đưa ra một số khuyến cáo như sau.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông cho biết.
Về bản chất, mạng quảng cáo sẽ bán cho người khác đặt bảng dẫn biểu ngữ, cửa hàng quán cà phê.
Khi truy cập, thông tin trả về còn có thể là bài đăng về hàng giả, hàng kém chất lượng.
Thậm chí là lừa đảo do các công ty bán quảng cáo trên wifi không kiểm soát được nội dung.
Vậy nên những đường link đính kèm hoàn toàn có thể bị cài cắm mã độc.
Cục An toàn Thông tin khuyến cáo người dùng di động cần cảnh giác khi truy cập các hệ thống Wi-Fi mới.
Đặc biệt là tại địa điểm công cộng như khách sạn, nhà hàng, quán cà phê.
Bởi khi đó, kết nối của người dùng sẽ phụ thuộc vào cài đặt của cơ sở cung cấp wifi.
Trong trường hợp khi sử dụng mạng công cộng mà gặp các thông tin lạ, người dùng nên bỏ qua.
Đặc biệt lưu ý, chỉ thực hiện các giao dịch quan trọng trên các mạng tin tưởng như Wi-Fi tại nhà.
Ở công ty hay mạng 3G, 4G từ điện thoại.
Thủ đoạn hack hay còn gọi là tấn công chiếm quyền điều khiển tài khoản mạng xã hội.
Để đi lừa hay là vay tiền bạn bè thì đã không còn xa lạ.
Tuy nhiên, gần đây lại xuất hiện thêm thủ đoạn mới đã khiến cho không ít người bị sập bẫy này.
Đó là tên tài khoản mạng xã hội nhận tiền.
Trùng với tên tài khoản ngân hàng, chỉ khác số tài khoản khiến cho nhiều người bị lừa.
Cho đến hàng trăm triệu đồng qua mạng.
Là sinh viên chưa có thu nhập, nhưng Phương Linh cũng là trường hợp bị các đối tượng lừa đảo nhắm đến.
Dù có nhiều cảnh giác với việc lừa đảo trên mạng xã hội.
Nhưng Phương Linh một phút nhẹ dạ đã sập phải bẫy lừa đảo của các đối tượng.
Bởi lần này, thủ đoạn của chúng sử dụng.
Có sự thay đổi khiến Phương Linh không lường trước.
Trên thực tế thì những cái trường hợp mà bị hack Facebook sau đấy là vay tiền bạn bè.
Người thân để mượn tiền thì sẽ xuất hiện rất là nhiều.
Và đây là một chiêu thức lừa đảo khá là cũ và mọi người đã cảnh giác rất là nhiều với cái chiêu thức này.
Tuy nhiên thì với cách đây vài ngày thôi thì em đã có một người bạn của em đã nhắn tin về vay tiền.
Thì lúc đầu là em cũng không tin vì là em cũng đã.
Là bỏ qua cái tin nhắn đấy.
Tuy nhiên thì khi mà em kiểm tra số tài khoản thì em lại cảm thấy.
Em lại thấy rất là bất ngờ vì là số tài khoản này là trùng hợp với người bạn của em.
Và cái cách nhắn tin cũng như là cách nói chuyện thì khá là giống với một người bạn bình thường.
Tức là nó giống như người bạn kia.
Thế là em đã tin ngay lập tức khi mà kiểm tra cái số tài khoản đấy.
Nhiều chuyên gia nhận định đây là thủ đoạn mới.
Các đối tượng lợi dụng chính sách cho đăng ký tài khoản.
Online của các ngân hàng để đăng ký tài khoản ngân hàng online.
Sau đó, chúng dùng tài khoản này để nhận tiền lừa đảo.
Hoặc các đối tượng có thể mua trên chợ đen hoặc thuê những người nhẹ dạ đăng ký hộ tài khoản ngân hàng với người đứng tên bất kỳ.
Hiện nay thì có cái tình trạng đó là do cái sự quản lý của chúng ta về cái việc là mua được những cái tài khoản về hoặc là đăng ký những cái tài khoản ngân hàng ấy nó chưa thực sự chặt chẽ.
Có những ngân hàng thì cho đăng ký online.
Và chính vì điều này.
Mà khi mà những cái thông tin mà bị lộ lọt về những cái thông tin cá nhân, về những cái căn cước hoặc là những cái giấy tờ tùy thân khác nó là đang bị lộ lọt vẫn còn chưa giải quyết được.
Thì nhờ những cái giấy tờ này mà các đối tượng đã có thể đã lập lên được những cái tài khoản mang tên của rất nhiều người.
Chưa kể đến là nó có thể có một cái nguồn khác, đó là mua hoặc thuê những cái tài khoản cá nhân của những người khác.
Ví dụ như các đối tượng là các em sinh viên hoặc là những người mà lao động mà có hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Họ chỉ cần vài chục nghìn.
Có khi là.
Vài chục nghìn thôi.
Thì họ cũng có thể là cho mượn hoặc cho thuê hoặc cũng thể là bán cái tài khoản cá nhân đó cho các đối tượng này.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo người dân.
Trước hết, cần cảnh giác với bất kỳ giao dịch nào trên mạng xã hội.
Và để bảo mật tài khoản ngân hàng.
Người dân tuyệt đối không chia sẻ thông tin cá nhân, thông tin tài khoản ngân hàng, số thẻ tín dụng hoặc mã OTP với bất kỳ ai qua tin nhắn, email hoặc cuộc gọi không mong muốn.
Một cái nguyên tắc rằng là.
Dù có mượn tiền đi chăng nữa.
Thì cũng vẫn phải thông qua những cái cuộc điện thoại xác minh.
Cuộc điện thoại ở đây, kể cả việc điện thoại qua các phương tiện mạng xã hội hiện nay cũng không còn được tin tưởng nữa.
Bởi vì đã có rất là nhiều cái công nghệ được áp dụng vào.
Như công nghệ AI chẳng hạn.
Để mà có thể là giả giọng nói, giả cái khuôn mặt hình ảnh để mà tiếp cận.
Ngay cả khi gọi điện thông qua các mạng xã hội hiện nay thì cũng không còn là cái phương pháp kiểm tra một cách an toàn nữa.
Cho nên khi mà có bất cứ một cái lời đề nghị nào trong việc vay mượn tiền.
Thì trước khi mà mình có cái ý định chuyển khoản cho bạn.
Thì mình cần phải gọi lại cho bạn bằng số viễn thông.
Để từ đó mới xác định được là có chính xác là bạn mình đang có cái nhu cầu vay tiền hay không.
Đối với vấn đề bảo mật tài khoản Facebook.
Các chuyên gia cũng đề nghị người dân tuyệt đối không click vào bất kỳ link nào mà kẻ gian gửi qua tin nhắn.
Cần phải cập nhật mật khẩu thường xuyên.
Thay đổi mật khẩu định kỳ.
Và sử dụng mật khẩu mạnh.
Cần kiểm tra và quản lý các thiết bị đã đăng nhập vào tài khoản Facebook.
Để phát hiện và ngắt kết nối các thiết bị không mong muốn.
Công tác 141 Công an Hà Nội vừa đồng loạt triển khai hóa trang kết hợp công khai.
Đã xử lý hàng loạt thanh thiếu niên điều khiển xe máy lạng lách đánh võng.
Rú ga nẹt bô trên đường phố Hà Nội.
Qua đó, các tổ công tác 141 hóa trang đã tuần tra phát hiện hai vụ việc.
Ba đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Tăng vật thu giữ hai gậy ba khúc, tạm giữ 41 phương tiện.
Hai đối tượng có các hành vi như lạng lách, đánh võng, rú ga, xe không gắn biển số.
Có dấu hiệu gây mất trật tự công cộng.
Tất cả các đối tượng đã được bàn giao cho công an phường sở tại.
Để xác minh xử lý theo quy định.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, các tổ công tác 141 quá trình làm nhiệm vụ phát hiện 243 vụ việc.
Bắt giữ 266 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Bàn giao cho các đơn vị chức năng điều tra giải quyết.
Quá trình kiểm tra kiểm soát xử lý 2.970 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó có 1.014 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Quá trình phòng chống đua xe trái phép.
Các tổ công tác 141 hóa trang tuần tra phối hợp các chốt công khai vào các ngày cuối tuần trên địa bàn các quận trọng điểm.
Đã bắt giữ 793 phương tiện với 798 đối tượng có hành vi vi phạm về điều khiển xe mô tô lạng.
Đánh võng, rú ga, có dấu hiệu gây dối trật tự công cộng.
Bàn giao cho công an các phường sở tại để xử lý theo quy định.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong quý 1 năm 2000.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 1,03 triệu trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền gần 2.041,5 tỷ đồng, tước 206.468 giấy phép lái xe bằng chứng chỉ chuyên môn.
Tạm giữ 373.545 phương tiện các loại.
Đối với lĩnh vực giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý trên 1,02 triệu trường hợp.
Phạt tiền gần 2.019,5 tỷ đồng.
Trong đó có 275.130 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, chiếm tới 29,9%.
1.587 trường hợp lái xe dương tính với chất ma túy, chiếm 0,3.
Về tình hình tai nạn giao thông.
Trong quý 1 năm 2024, toàn quốc đã xảy ra 6.550 vụ tai nạn, làm chết 2.723 người và bị thương 5.246 người.
So với cùng kỳ năm 2023, số người chết do tai nạn giao thông đã giảm 484 người, tương đương với 15.
Tai nạn giao thông tập trung chủ yếu ở lĩnh vực giao thông đường bộ với 6.496 vụ, làm chết 2.686 người.
Bị thương 5.239 người.
Trong 3 tháng đầu năm đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại Quảng Ninh, Thanh Hóa, Trà Vinh, Lào Cai, Thừa Thiên Huế và Tuyên Quang.
Lợi dụng sự tin tưởng, sơ hở trong công tác quản lý, một số nhân viên của công ty giao hàng nhanh.
Đã dùng nhiều thủ đoạn nhằm chiếm đoạt tiền hàng của công ty để lấy tiền đánh bạc và tiêu xài cá nhân.
Ghi nhận của phóng viên tại một số.
Bưu cục của các công ty kinh doanh dịch vụ giao hàng nhanh trên địa bàn thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang.
Đây là nhóm đối tượng Nguyễn Quốc Khánh, Bùi Đăng Khoa, Đoàn Phước Toàn và Nguyễn Hữu Lộc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên khởi tố bắt tạm giam về tội tham ô tài sản.
Ngoài ra, Lộc còn bị khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Các đối tượng đều trú tại An Giang và là nhân viên của các bưu cục của công ty cổ phần dịch vụ giao hàng nhanh trên địa bàn thành phố Long Xuyên.
Sau khi nhận các đơn hàng đi giao và nhận tiền thành công của khách hàng.
Các đối tượng không nộp tiền lại về cho công ty mà dùng những thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tiền.
Sau khi nhận các đơn hàng đi giao và nhận tiền thành công của khách hàng.
Các đối tượng không nộp tiền về cho công ty mà dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt, lấy tiền tiêu xài cá nhân và đánh bạc.
Tổng số tiền các đối tượng chiếm đoạt là trên 139 triệu đồng.
Cùng phương thức thủ đoạn trên, Trần Phước Quân sinh năm 1999, trú tại thành phố Long Xuyên.
Nhân viên công ty trách nhiệm hữu.
Hạn một thành viên chuyển phát nhanh Thuận Phong.
Đã nhận và giao thành công 20 đơn hàng, chiếm đoạt trên 27 triệu đồng.
Sau đó tự ý nghỉ việc và trốn khỏi địa phương.
Bằng các tài liệu chứng cứ thu thập được cũng như là quá trình điều tra.
Các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Do là xuất phát từ cái hoàn cảnh gia đình của một số đối tượng cũng khó khăn.
Đồng thời một số đối tượng thì tham gia đánh bạc dẫn đến là mất khả năng chi trả.
Bằng các cái thủ đoạn khác nhau là.
Cho rằng là khách hàng là không trả tiền hoặc là chưa trả tiền nộp chậm.
Để đó là lấy tiền sử dụng mục đích cá nhân.
Hiện nay, khi các trang thương mại điện tử phát triển ngày càng đa dạng và phổ biến.
Nhu cầu mua sắm online tăng cao kéo theo dịch vụ giao hàng cũng nở rộ.
Cùng với đó, việc đảm bảo chỉ tiêu doanh số, tỷ lệ đơn hàng thành công.
Thái độ nhân viên cũng là một trong những điều kiện quan trọng.
Khẳng định uy tín của một số doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực này.
Chính vì vậy, việc nhân viên không tuân thủ quy trình, cố tình sai phạm kéo theo.
Vấn đề ảnh hưởng đến hoạt động chung của toàn công ty.

Trong người. Buổi chiều về mới nạp thêm một lần thứ hai nữa. Hồi trước kia là cũng có giao cho anh em bắn, mình tin tưởng anh em, nhưng mà sau này thì mình cũng có một số trường hợp mình tự bắn cho anh em luôn.
Nó hay hơn.
Những vụ việc trên cũng là bài học.
Nhắc nhở các công ty kinh doanh dịch vụ chuyển phát nhanh.
Cần có những biện pháp kiểm soát chặt chẽ và hiệu quả hơn.
Hạn chế đến mức thấp nhất việc nhân viên sai phạm.
Tránh ảnh hưởng đến uy tín của người làm kinh doanh.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy cỏ Mỹ.
Nguyễn Văn Vĩnh, trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Trong khi làm nhiệm vụ, lực lượng công an thành phố đã phát hiện và bắt quả tang.
Nguyễn Văn Vĩnh đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy cỏ Mỹ.
Tăng vật thu giữ trên người là hai túi ni lông.
Bên trong chứa thực vật màu xanh cắt vụn chứa chất ma túy MDMB.
Pinaca, còn gọi là cỏ Mỹ.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Vĩnh, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ.
Gần 10 gam sợi thực vật màu vàng và thực vật màu xanh có chứa ma túy cỏ mỹ.
Tại cơ quan công an, Vĩnh thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Số ma túy trên được Vĩnh mua qua mạng xã hội.
Sau đó đem về nhà cất giấu và chia nhỏ để bán kiếm lời.
Thời gian vừa qua, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã liên tiếp phát hiện và xử lý nhiều đối tượng tàng trữ, tổ chức sử dụng ma túy.
Tại các phòng trọ trên địa bàn, góp phần đảm bảo an ninh trật tự.
Đây là bốn đối tượng gồm Cờ So Hưng, Cờ So Khoe, Nay Chân và Cờ So Thiêm.
Đều quê tỉnh Gia Lai, vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và công an phường Long Bình phát hiện bắt giữ khi đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại phòng trọ ở tổ 15 khu phố 6 phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Kiểm tra nhanh, cả bốn đều dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận mỗi người góp 50.000 đồng.
Rồi Thiêm đi mua 200.000 đồng ma túy đá của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Về cả nhóm sử dụng thì bị cơ quan công an kiểm tra phát hiện.
Nên cho nghỉ, em với Thiêm ở trọ. Đến tầm tầm 10 giờ hai bạn về rồi anh em ngồi chơi rồi có ý rủ nhau mua ma túy về chơi. Rồi mấy người cóp 50 đưa cho Chiêm đi lấy.
Rồi chơi xong thì đến chiều tối 22.
Thì bên đội kiểm tra kinh tế phường Long Bình kiểm tra thì phát hiện.
Tôi buồn chuyện gia đình nên tôi mới hùn tiền với Sang.
Rồi mua ma túy sử dụng. Nay tôi bị bắt vào đây, nay tôi rất hối hận.
Theo thống kê của Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến nay, đơn vị đã phát hiện 50 vụ, bắt 100 đối tượng.
Có hành vi mua bán, tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó, số vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy chiếm 32.
Tình trạng sử dụng ma túy của thanh thiếu niên đang có xu hướng gia tăng.

Công an các địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền về tác hại của ma túy.
Phối hợp với công an các địa phương tiến hành kiểm tra các cái cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Từ đó phát hiện các cơ sở có vi phạm để xử lý kịp thời, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm phát hiện các đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Các cái điểm tụ điểm phức tạp về ma túy trên địa bàn để có biện pháp đấu tranh có hiệu quả.
Trong thời gian tới, ngoài việc tập trung nắm tình hình, đấu tranh với tội phạm ma túy.
Thì công an thành phố Biên Hòa tiếp tục tăng cường phối hợp kiểm tra, quản lý chặt các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Để ngăn chặn có hiệu quả các đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và sớm phát hiện tình trạng nghiện của thanh thiếu niên để đưa các đối tượng đi cai nghiện ma túy.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay.
Còn bây giờ, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã sau ít phút.